Năm 2018 vừa qua đã xảy ra nhiều vụ tai nạn nghiêm trọng liên quan đến đường sắt như lật tàu.
Hai tàu đâm nhau, tàu đâm xe tải và nguyên nhân dẫn đến những tai nạn như vậy phần lớn là bắt nguồn từ ý thức của người tham gia giao thông.
Hiện nay dù đã triển khai nhiều biện pháp nâng cấp, duy tu cũng như áp dụng công nghệ mới trong việc vận hành, sử dụng và khai thác.
Thế nhưng thực chất ngành đường sắt Việt Nam vẫn đang vận hành hoàn toàn trên nền hạ tầng của hệ thống cũ đã tồn tại nhiều năm qua.
Sắt hiện nay là có 7 tuyến đường sắt. Trên mạng, toàn mạng đường sắt giao thông Việt Nam có 7 tuyến, nhưng mà cái tuyến chính là tuyến Hà Nội Sài Gòn.
Thì như vậy là tình trạng đường sắt mà đến bây giờ so với thời Pháp thuộc thì không tiến bộ hơn bao nhiêu.
Hầu hết là vẫn trên cơ sở cái nền tảng của cái đường sắt cũ từ thời Pháp bây giờ.
Có nâng cấp cải tạo nhỏ lẻ, về bản chất hình ảnh của đường sắt vẫn là như thế.
Theo tôi đánh giá là vẫn không hơn.
Có tiến bộ nhưng mà theo tính chất.
Là nó không thành một cái hệ thống.
Không báo có hệ thống hàng rào chắn khi đi qua khu vực đông dân, còn hệ thống đèn canh gác chắn chập trờn.
Cùng với đó, dọc trục đường Bắc Nam, vài nghìn đường ngang dân sinh được mở tự do.
Theo thống kê hiện nay, có tới hơn 5.000 đường ngang giao cắt giữa đường sắt và đường bộ.
Trong đó chỉ có 1/3 là hợp pháp, còn lại đều là tự phát.
Và con số này vẫn tiếp tục gia tăng khi nhà dân vẫn tiếp tục bám sát đường.
Vì lý do đó, hơn 80% số vụ tai nạn đường sắt xảy ra tại các đoạn đường ngang.
Là điều không thể tránh khỏi. Có thể nói rằng là không xử lý được, chúng ta có thể không xử lý được bởi vì cái lý do là theo dõi của chúng tôi thấy rằng là cái số lần số các cái đường ngang dân sinh phát sinh mới ra lại nhiều hơn cái số đường ngang dân sinh mà chúng ta xử lý xóa bỏ đi được. Và như vậy có thể nói rằng là các cái đường ngang dân sinh tổng số vào chỉ có tăng lên chứ không giảm đi thì chúng ta.
Tại các quốc gia phát triển trên thế giới, dọc tuyến luôn có hệ thống hàng rào chắn bảo vệ.
Hoặc tách biệt hoàn toàn đường sắt với đường bộ và các khu dân cư.
Đây được xem là giải pháp hiệu quả trong vấn đề nâng cao chất lượng hạ tầng đường sắt.
Cũng như giảm triệt để tình trạng xung đột giữa đường sắt và đường bộ, kiềm chế hiệu quả tai nạn giao thông.